Tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp đồng chí Vi Lay Vong.
Buzakham, chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Tài chính và Kiểm toán Quốc hội Lào, Chủ tịch Trung ương Hội hữu nghị Việt Lào.
Phát biểu tại buổi tiếp, thay mặt Quốc hội Việt Nam, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng chào mừng đồng chí Vi Lê Phong.
Bulakham và đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tin tưởng chuyến thăm của đoàn sẽ góp phần củng cố, tăng cường tình đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai đảng.
Hai nhà nước và thể hiện tình cảm gắn bó, thân thiết của lãnh đạo, nhân dân Lào anh em đối với lãnh đạo nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Vi Lê Vong Bù Gia Khăm cảm ơn Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã dành thời gian tiếp đón.
Vui mừng khi mối quan hệ hữu nghị anh em giữa hai dân tộc ngày càng khăng khít, gắn bó.
Đồng chí Vilay Vong Buzakham cho biết sắp tới hai nước sẽ kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ký kết hiệp ước hữu nghị hợp tác.
Mong muốn hai bên sẽ tiếp tục có sự trao đổi, hợp tác trên nhiều lĩnh vực, trong đó có việc Lào tìm hiểu về cơ cấu tổ chức.
Hoạt động của Ban công tác đại biểu của Quốc hội Việt Nam, hoạt động của Hội đồng Nhân dân các cấp, đặc biệt là cấp tỉnh.